Vụ trong Đảng đối với Giám đốc và Phó Giám đốc Học viện Quân y. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay, thứ ba ngày 5 tháng 4. Xin kính chào quý vị khán giả.
Và mở đầu như thường lệ sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Sau đây biên tập viên Vi Oanh sẽ chuyển tới quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 5 tháng 4 tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì họp Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y và các đồng chí.
Trung tướng Đỗ Quyết, Phó Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Học viện Quân y, Thiếu tướng Hoàng Văn Lương.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Giám đốc Học viện Quân y.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y các nhiệm kỳ 2015, 2020, 2020, 2025 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để một số đồng chí lãnh đạo chủ chốt của học viện.
Và nhiều cán bộ đảng viên vi phạm các quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong đề xuất tổ chức thực hiện nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp quốc gia.
Nghiên cứu chế tạo bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 và mua sắm vật tư y tế, kit xét nghiệm phòng chống dịch COVID-19.
Trung tướng Đỗ Quyết, Phó Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Học viện Quân y cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Chịu trách nhiệm chính và trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Học viện Quân y.
Đồng chí đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định của Bộ Quốc phòng và quy chế làm việc.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương.
Thiếu tướng Hoàng Văn Lương, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Giám đốc Học viện được phân công nhiệm vụ chỉ đạo.
Triển khai công tác nghiên cứu khoa học và công nghệ. Đồng chí cùng chịu trách nhiệm về các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Đồng chí chịu trách nhiệm cá nhân về những vi phạm khuyết điểm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y các nhiệm kỳ 2015, 2020, 2020, 2025 đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm khuyết điểm của đồng chí Đỗ Quyết và đồng chí Hoàng Văn Lương gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thất thoát lãng phí lớn ngân sách nhà nước, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và Học viện Quân y.
Căn cứ nội dung.
Tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
ban bí thư quyết định thi hành kỷ luật ban thường vụ đảng ủy học viện quân y các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Bằng hình thức cảnh cáo, thi hành kỷ luật đồng chí Trung tướng Đỗ Quyết và đồng chí Thiếu tướng Hoàng Văn Lương.
bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong đảng nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam 3 tháng.
Đối với Trịnh Thị Thúy Nga, Phó Tổng Giám đốc, thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán BOS.
Với vai trò là đồng phạm giúp sức cho Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán.
Trước đó, ngày 29 tháng 3 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C01 đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự số 06 QD.
VPCQ CSDT, các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Đồng thời tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các đối tượng có liên quan.
Cũng trong ngày 2 tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 3 tháng đối với Trịnh Thị Minh Huế.
Cán bộ ban kế toán công ty cổ phần tập đoàn FLC với vai trò đồng phạm.
Giúp sức Trịnh Văn Quyết thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán.
Liên quan đến vụ trọng án làm nhiều người thương vong ở thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Trong đó có phụ nữ và trẻ em.
Công an huyện Phú Tân cho biết là nghi can sát hại ba người trong gia đình.
Có dấu hiệu tự sát.
Nghi can của vụ việc là Nguyễn Hoàng Lên, sinh năm một nghìn chín trăm.
Người sống như vợ chồng với chị Tuyền, con gái của chủ nhà.
Có dấu hiệu tự sát, bị thương nặng trong phòng.
Đã được lực lượng đưa đi cấp cứu và giám sát chặt chẽ.
Trước đó, ông Trần Văn Hường, 66 tuổi, trú tại khóm 6 thị trấn Cái Đôi Vàm.
Đi giữ vuông tôm về nhà thì phát hiện bà Nguyễn Ngọc Xứng, vợ ông Hường.
Chị Trần Thị Mộng Tuyền, con ông Hường.
Và cháu Phan Mạnh Tiến, con chị Tuyền đã tử vong.
Thi thể nằm trên vũng máu tại nhà sau ông Hường.
Hiện vụ việc vẫn đang được các lực lượng chức năng phối hợp tiến hành điều tra làm rõ.
Thông tin mới nhất về vụ dùng dao Thái Lan sát hại vợ vào trưa ngày 4 tháng 4.
Tại khu vực tổ 8 khóm Châu Long 3, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Vào sáng ngày hôm nay năm tháng 4, Công an thành phố Châu Đốc đã bàn giao hồ sơ.
Cùng với đối tượng là Nguyễn Văn Bích, sinh năm 1993, trú tại.
Phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Văn Bích và Nguyễn Thị Cẩm Tú sinh năm 2000.
Trú tại thành phố Châu Đốc, sinh sống với nhau như vợ chồng và có một con chung.
Thời gian gần đây, Bích nghi ngờ Tú có quan hệ tình cảm với người khác.
Nên hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Tú bỏ về nhà ông Lộc là cha ruột Tú.
Bích nhiều lần đến tìm nhưng Tú không chịu gặp và bị ông Lộc đuổi về.
Ngày bốn tháng 4, Bích cầm một con dao đến nhà ông Lộc tìm Tú.
Đến nơi, Bích dùng dao đâm nhiều nhát trúng vùng ngực, bụng Tú rồi bỏ chạy ra ngoài.
Còn Tú được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu và tử vong sau đó.
Được biết, Bích là đối tượng nghiện ma túy và từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương vào tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
Sau một thời gian nỗ lực tìm kiếm, lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa đã tìm thấy.
Thi thể học sinh đuối nước thương tâm tại đập tràn sông Mậu Khê, xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa.
Ngày năm tháng 4, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thanh Hóa.
Và các lực lượng chức năng đã tìm thấy cả 5 thi thể trong vụ đuối nước thương tâm.
Tại khu vực đập tràn xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa.
Trước đó tối ngày 4 tháng 4, Công an huyện Thiệu Hóa nhận được tin báo của người dân.
Về việc có 5 học sinh nữ đều đang học lớp 6 ở xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa bị mất tích.
Do đi học từ 13 giờ đến chiều nhưng không thấy về.
Sau khi tìm kiếm, gia đình và chính quyền địa phương phát hiện.
Tại khu vực đập tràn trên sông Mậu Khê thuộc thôn Thắng Long, xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa.
Có một số vật dụng gồm một xe đạp, một xe đạp điện, hai điện thoại di động và ba đôi dép.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Và thiết bị phương tiện nhanh chóng có mặt tại hiện trường triển khai các biện pháp.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục phối hợp triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Để điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn thương tâm nói trên.
Hai đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia.
Vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá, bắt ba đối tượng, thu giữ 11 bánh heroin.
Ngày 4 tháng 4 tại khu vực thôn Nậm Siu.
Xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Hai đối tượng là Cư Chiếu, chú tỉnh Tuyên Quang và Hở Thị Sày, chú tỉnh Yên Bái.
Đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 6 bánh heroin.
Hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên về cất giấu tại nhà.
Sau đó tìm khách bán kiếm lời, ăn tranh lệch từ 20 đến 40 triệu đồng một bánh.
Tuy nhiên, khi di chuyển đến địa điểm giao hàng đã hẹn tại khu vực biên giới.
Thì bị lực lượng trinh sát phát hiện bắt giữ.
Trước đó, ngày 2 tháng 4, tại khu vực thôn An San, xã Cốc San, thành phố Lào Cai.
Công an tỉnh Lào Cai cũng đã phát hiện bắt quả tang Phàng A Bay, chú tỉnh Điện Biên.
đang vận chuyển trái phép 5 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Phàng A Bay khai nhận đã móc nối với một khách hàng.
Tại thành phố Lào Cai và thống nhất bán 5 bánh ma túy trên với giá là 720 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi di chuyển tới địa phận thôn An San, xã Cốc San, thành phố Lào Cai.
Bay đã bị lực lượng trinh sát bắt giữ.
Công an tỉnh Quảng Bình trong một đêm đã đấu tranh thành công hai vụ án, bắt giữ 5 đối tượng.
Về hành vi tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tổng cộng trên 1,1 kg ma túy tổng hợp.
Ngày 4 tháng 4 tại phường Bắc Nghĩa, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ bốn đối tượng: Thân Trọng Ba, Đinh Thanh Hùng, Hồ Xuân Đức.
Và Đoàn Tánh Chi về hành vi sử dụng, tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 8 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Một xe mô tô, 7 điện thoại di động cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tiếp đó, vào khoảng 22 giờ cùng ngày, tại khu vực ở phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới.
Công an tỉnh Quảng Bình kiểm tra, phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Hữu Quang.
Đang cất giấu trong người một túi ni lông chứa ba viên ma túy tổng hợp loại thuốc lắc.
Và một gói ma túy tổng hợp loại ketamin.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ thêm hơn 900 viên ma túy tổng hợp.
Dạng thuốc lắc và một gói ma túy tổng hợp loại ketamin.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện các vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra theo quy định.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương.
Thực hiện các công việc cần thiết để hoàn thành tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi trong.
Để đầu quý 3 trẻ em được đến trường học hè.
Và cuối quý 3 năm 2022, trẻ em đến trường vào năm học mới tập trung an toàn và hiệu quả.
Để chuẩn bị cho công tác tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Hiện nay các địa phương đang ra soát, chuẩn bị nhân lực, vật tư, sẵn sàng cho công tác tiêm chủng.
Được đảm bảo an toàn, hiệu quả nhất.
Được biết, hiện còn khoảng trên 10 triệu trẻ em độ tuổi từ.

Nếu bao phủ được nhóm đối tượng này thì chúng ta thực sự có miễn dịch cộng đồng để trở lại cuộc sống bình thường mới.
Và thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển, đặc biệt khi nhóm độ tuổi này đang sắp trở lại trường học. Thưa quý vị.
Sau khi giao cho phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã lấy ý kiến cha mẹ học sinh.
Thì đã có hơn 75% cha mẹ học sinh thống nhất để các em học sinh.
Từ lớp 1 đến lớp 6 đi học trực tiếp tại trường.
Vì vậy, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã ký công văn.
Đồng ý cho phép học sinh lớp 1 đến lớp 6 tại 30 quận huyện thị xã đi học trực tiếp từ ngày mai 6 tháng 4.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Lớp học khang trang, bảng đen sẵn sàng, cánh cửa trường rộng mở.
Chỉ một ngày nữa thôi, cô giáo Hồng Anh sẽ được đón các em học sinh của mình đến lớp.
Điều mà cô mong đợi suốt gần một năm qua.
Chúng tôi cảm thấy rất là xúc động bởi vì những cái ngày tháng rất là dài học online như vậy.
Thì hôm nay được đến trường lại được lau từng cái bàn, từng cái bảng, thực sự là rất cảm xúc.
Và nhất là những giáo viên lớp 1 như chúng tôi, ngày mai đã được đón các con.
Bản thân các con cũng rất háo hức và giáo viên chúng tôi cũng thực sự háo hức và cảm thấy rất là vui vẻ.
Theo ghi nhận, đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội đang có chuyển biến tích cực.
Số ca F trong cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh giảm mạnh trong thời gian gần đây.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho các em học sinh, cán bộ, giáo viên.
Thì các trường vẫn phải xây dựng kế hoạch phòng chống dịch như vật tư, thuốc men, diễn tập và xử lý.
Khi ghi nhận f tại trường, vệ sinh và khử khuẩn trước và sau buổi học.
Phương án để đón học sinh trở lại trường thì cái việc đầu tiên nhà trường phải làm đó là công tác phòng chống dịch.
Thì chúng tôi đã xây dựng cái phương án dựa trên các văn bản chỉ đạo.
Bộ Y tế thì cho đến bây giờ thì phải nói là chúng tôi đã có cái tâm thế.
Về mặt y tế là chúng tôi đã sẵn sàng, về mặt chuyên môn thì chúng tôi đã xây dựng kịch bản.
Hai phương án từ đợt trước rồi và đến bây giờ chúng tôi không bị lúng túng.
Chúng tôi sẵn sàng vào cuộc và rất là vui mừng khi được đón các con trở lại trường.
Bị ảnh hưởng lớn cả về tiếp thu kiến thức cũng như tâm lý sau một năm phải học online.
Nên được quay trở lại trường học trực tiếp khiến nhiều em học sinh, phụ huynh vui mừng.
Đến trường học trực tiếp, ngoài giải tỏa tâm lý cho các em trước lo ngại bị trầm cảm thì việc.
Trở lại trường học trực tiếp thời điểm này có ý nghĩa rất quan trọng khi thời điểm kết thúc năm.
Học chỉ còn gần 2 tháng. Qua khảo sát lấy ý kiến của phụ huynh thì chúng tôi cũng nhận thấy là.
Đại đa số các bậc phụ huynh đều rất là mong muốn các con được quay trở lại học trực tiếp và được.
Học bán trú. Đang rất là mong muốn cho các con quay lại ở trường bởi vì là.
bởi vì là cái thời gian học online bởi vì là cái thời gian học online

Nhưng mà cái việc học online.

Hiện khoảng 1 triệu học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của thủ đô đã sẵn sàng trở lại trường học.
Trong khi khối học mầm non vẫn chưa được tới trường.
Dù chưa được ấn định ngày, tuy nhiên khi thủ đô đã bước vào giai đoạn bình thường mới.
Học sinh tiểu học đi học được an toàn.
Hy vọng khối mầm non sẽ sớm được quay trở lại trường học.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức đáng chú ý.
Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu là một số thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Như chúng tôi đã đưa tin vào trận mưa vào chiều tối qua.
Một quân nhân khi đang điều tiết giao thông thì xảy ra mâu thuẫn với một người dân.
Và bị người này rút dao đâm tử vong.
Sau nhiều giờ lẫn trốn đến sáng nay ngày 5 tháng 4.
Đối tượng gây án đã ra đầu thú.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 4 tháng.
Năm quân nhân được điều động ra khu vực trước trường trung học cơ sở Phạm Văn Chiêu.
Giáp ranh giữa phường 8 và phường 14 quận Gò Vấp, tp hcm để điều tiết giao thông.
Theo người dân, lúc này trời mưa to, được ủng ứ vì học sinh trong trường tan giờ học.
Một số nhân chứng cho biết, anh thanh niên mặc áo dân quân tự vệ đứng phân luồng.
Thì xảy ra mâu thuẫn với một phụ huynh đón con.
Hai bên cự cãi qua lại, rồi người đàn ông cầm dao tấn công khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu ngay sau đó nhưng không qua khỏi.
Sau khi gây án, nghi phạm được cho là bỏ lại một chiếc xe máy biển số tp hcm ở hiện trường rồi tẩu thoát.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp, nạn nhân là dân quân tự vệ thuộc phường đội phường 14 quận Gò Vấp.
Tiếp nhận vụ việc ngay trong đêm, lực lượng công an quận đã truy tìm kẻ gây án.
Biết không thể trốn thoát, rạng sáng hôm sau, đối tượng ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, người này khai tên Nguyễn Thanh Tuấn, ngụ quận 12 và đang thuê trọ tại quận Gò Vấp, tp hcm.
Công an quận Gò Vấp đã lập hồ sơ lấy lời khai đối tượng tên Tuấn để điều tra về tội giết người.
Trong sáng nay ngày 5 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Hoài Nam, 49 tuổi.
Nguyên phóng viên một số cơ quan báo chí về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, tháng 10 năm 2018, ông Nguyễn Hoài Nam đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Cung cấp các tài liệu dữ liệu điện tử và tài liệu khác liên quan tới một vụ việc có tiêu cực.
Từ sự vào cuộc của Bộ Công an, ba cá nhân sau đó bị cơ quan có thẩm quyền khởi tố rồi bị truy tố về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan điều tra xác định 14 người có hành vi đưa hối lộ nhưng không xử lý hình sự.
Mặc dù đã được các cơ quan có thẩm quyền giải quyết việc tố cáo và có kết luận đầy đủ.
Tuy nhiên, ông Nam vẫn lợi dụng quyền tự do ngôn luận, tự do dân chủ.
Đăng nhiều bài trên Facebook cá nhân để đả kích các cơ quan tổ chức cá nhân.
Hội đồng xét xử đánh giá hành vi của bị cáo đã gây ảnh hưởng xấu tới trị an xã hội.
Cáo trạng truy tố bị cáo là hoàn toàn đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Tuy nhiên bị cáo có nhân thân tốt, quá trình công tác được tặng nhiều giấy khen bằng khen.
Và có nhiều tác phẩm đạt giải báo chí.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoài Nam 3 năm 6 tháng tù giam.
Công an huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước cho biết đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời tịch thu toàn bộ 35 kg bánh sữa heo và 200 kg chân giò heo.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ đã bốc mùi hôi thối, không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Vào khoảng 19 h ngày 4 tháng 4, tổ công tác gồm công an huyện Chơn Thành.
Phối hợp với trạm kiểm dịch động vật Chơn Thành thuộc Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Bình Phước.
Đã tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển số 93H 1779.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển hàng tạ thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Người điều khiển xe là ông Đỗ Xuân Vũ, 33 tuổi, trú xã Thanh Phú, thị xã Bình Long.
Thời điểm kiểm tra, chiếc xe tải đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 13.
Đoạn đi qua ấp Hòa Vinh, xã Thành Tâm, huyện Chơn Thành.
Quá trình kiểm tra đã phát hiện trên xe ô tô chở nhiều mặt hàng thực phẩm.
Gồm thịt bò, thịt trâu, thịt heo đông lạnh nhập khẩu.
Và một số mặt hàng thực phẩm đã qua chế biến khác.
Trong số hàng này có 35 kg bánh sữa heo và 200 kg chân giò heo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đặc biệt toàn bộ số bánh sữa heo đã bị biến đổi màu sắc và bốc mùi hôi thối.
Không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Bước đầu ông Đỗ Xuân Vũ khai nhận đã mua số thực phẩm trên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang trên đường vận chuyển về tỉnh Bình Phước để tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính để xử lý theo quy định.
Và yêu cầu ông Đỗ Xuân Vũ phải tiêu hủy toàn bộ tăng vật vi phạm.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại phiên họp về tình hình kinh tế xã hội quý 1 năm 2022 và triển khai nhiệm vụ quý 2.
Do Ủy ban Nhân dân tp Hcm tổ chức vào chiều nay ngày 5 tháng 4.
Lãnh đạo Sở Tài chính thành phố cho biết còn nhiều nguồn lực đất từ đất đai chưa được khai thác hết.
Dẫn đến lãng phí và tạo áp lực lên thu ngân sách năm hai nghìn hai mươi.
Theo Giám đốc Sở Tài chính Tp hcm cho biết, để đảm bảo thu ngân sách 2020.
Thành phố không được chủ quan trước những diễn biến dịch hiện hữu dù khởi đầu khá tốt.
Trong đó cần tận dụng các chính sách của Quốc hội và Chính phủ đưa ra.
Nếu không kích thích mạnh mẽ về đầu tư thì ảnh hưởng đến thu ngân sách và nhiệm vụ chi.
Nhiệm vụ trọng tâm trước mắt là khai thác những nguồn lực hiện có để đạt kết quả ngay trong năm 2020.
Về sử dụng nguồn lực đất đai, hiện vẫn còn nhiều dự án khu đất đã có quyết định giao đất rồi.
Nhưng chưa thực hiện nghĩa vụ tài chính hoặc có những địa chỉ nhà đất đã giao sử dụng.
Nhưng chưa ký kết hợp đồng thuê đất.
Về kiểm soát chi, Sở Tài chính tp hcm cho rằng.
Cần phải tăng cường nguồn lực cho đầu tư, nhất là khi đã cam kết với chính phủ đầu tư dự án vành đai ba.
Trong đó có phần đóng góp lớn của địa phương, cần tiết kiệm các khoản chi để tập trung cho dự án trọng điểm.
Theo tính toán của Cục Thống kê Tp hcm, tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn thành phố GDP quý 1.
Ước tính tăng 1,88% so với cùng kỳ, thấp hơn mức tăng 5,46% của quý I năm 2021.
Từ mức giảm sâu ở quý 3, 4 năm 2021 lần lượt là âm 24,97% và âm 11,6.
Đến nay, kinh tế tp hcm đã dần ổn định và phục hồi tăng trưởng dương.
Sau thời gian bạo bệnh chưa có tiền lệ, đã có bước hồi phục và đứng lên khởi sắc.
Cho thấy dư địa, tiềm lực và sức sống của doanh nghiệp kinh tế khá tốt.
Năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung thi đua đẩy nhanh tiến độ và khởi công các dự án công trình trọng điểm.
Như dự án giải quyết ngập do triều khu vực tp hcm, xây dựng tuyến đường sắt đô thị số 2, đường vành đai số 2, số 3.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý được lãnh đạo thành phố đưa ra.
Tại hội nghị tổng kết phong trào thi đua yêu nước công tác khen thưởng năm hai nghìn.
Và phát động phong trào thi đua yêu nước năm 2022 tổ chức vào sáng nay ngày 5 tháng 4.
Theo ông Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Năm 2021, đứng trước những thách thức từ đại dịch Covid-19.
Phong trào thi đua yêu nước đã tạo động lực để thành phố vượt qua nhiều khó khăn, đạt được những thành tựu quan trọng.
Trong đó, tổng sản phẩm của năm 2021 giảm sâu nhưng vẫn đạt khoảng 1 triệu 289 ngàn tỷ đồng.
Lượng kiều hối tăng 9%, tổng thu ngân sách thành phố tăng 2,73%, đầu tư trực tiếp nước ngoài tăng 38.
Đây là cơ sở quan trọng để thành phố bước vào giai đoạn phục hồi và tăng tốc phát triển trong điều kiện bình thường mới.
Phát động phong trào thi đua yêu nước năm 2022, ông Võ Văn Hoàng yêu cầu các sở ban ngành.
Các quận quyện và thành phố Thủ Đức cần tổ chức tốt phong trào thi đua cải cách hành chính.
Đơn giản hóa quy trình nội bộ của từng cơ quan.
Xử lý nghiêm những hành vi gây phiền hà nhũng nhiễu của cán bộ công chức.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị tập trung thi đua đẩy nhanh tiến độ và khởi công các dự án.
Công trình trọng điểm như dự án giải quyết ngập do triều khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Khởi công xây dựng tuyến đường sắt đô thị số 2, đường vành đai 2, vành đai 3, nút giao thông An Phú.
Xây dựng hạ tầng và cải tạo môi trường kênh Tham Lương, bến cát, rạch nước lên.
Tôi đề nghị từng cơ quan, đơn vị, địa phương phải chủ động sáng tạo trong tổ chức phong trào thi đua.
Lựa chọn những nội dung, những giải pháp mang tính đột phá, trong đó tập trung phát động phong trào thi đua.
Hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho các nhà đầu tư, cho doanh nghiệp, thi đua đổi mới, sáng tạo và phát triển.
Xây dựng chính quyền điện tử hướng tới thành phố số, nền kinh tế số, xã hội số để kết nối với chương trình chính phủ số.
Với mục tiêu là rút ngắn thời gian giải quyết hồ sơ, giảm phiền hà và phục vụ tốt hơn người dân và doanh nghiệp của thành phố.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Tp hcm cho rằng.
Năm 2022 phải là năm kiến tạo nền tảng để thực hiện các mục tiêu cho giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Là năm vừa vượt chướng ngại vật, vừa tăng tốc để bù đắp cho những gì chưa làm được trong năm 2021 và khắc phục hậu quả dịch bệnh để lại.
Chúng ta cần phải bám sát mục tiêu đã đề ra, đó là phải đổi mới sáng tạo, thi đua xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh, hiện đại.
Và đặc biệt là phải gắn với chủ.
Đề của năm 2022, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Nâng cao chất lượng xây dựng chính quyền đô thị, cải thiện môi trường đầu tư, đồng hành cùng doanh nghiệp.
Bí thư Thành ủy yêu cầu các cấp các ngành đổi mới công tác thi đua khen thưởng.
Không chỉ dừng lại ở bề nổi mà phải thấm sâu vào mỗi cán bộ, đảng viên, công chức viên chức và người dân thành phố.
Bên cạnh đó, cần tăng cường công tác kiểm tra giám sát, kịp thời uốn nắn lệch lạc.
Và xử lý những sai phạm tiêu cực trong công tác thi đua khen thưởng.